Khi xét nghiệm mẫu huyết thanh trên gia cầm tại xã Long Sơn, huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Đã phát hiện nhiễm cúm H5N1. Đó là kết quả vừa được Chi cục Thú y địa phương công bố.
Và hiện tại thì địa phương đang tiến hành phun xịt sát trùng để khống chế dịch lây lan và tiêm phòng bảo vệ đàn gia cầm.
Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Cần Đước cho biết dịch cúm H5N1 xuất hiện trên đàn gà 400 con.
Của ông Điền Văn Kiều ở ấp 4 xã Long Sơn từ ngày 21 tháng 12 năm 2018.
Khi đó chủ hộ không báo cho ngành thú y mà tự mua thuốc về điều trị và dịch bệnh tiếp tục lây lan sang đàn vịt.
Làm chết 3.600 con vịt trong đàn vịt của gia đình bà Nguyễn Thị Ánh Hồng và Nguyễn Thị Lệ Thủy ở ấp 4 xã Long Sơn.
Sau khi tiến hành lấy mẫu gửi đi xét nghiệm, kết quả đàn vịt của gia đình bà Hồng và bà Thủy bị nhiễm cúm H5N1.
Để khống chế dịch bệnh lây lan, Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Cần Đước phối hợp với Chi cục Chăn nuôi.
Thú y và Thủy sản, Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp và Ủy ban Nhân dân xã Long Sơn tiến hành tiêu hủy toàn bộ số gà vịt ở hai hộ chăn nuôi này.
Và phun thuốc vệ sinh tiêu độc khử trùng toàn khu vực.
Ngành thú y tỉnh Long An đã chuyển về xã Long Sơn 20.000 liều vaccine H5N1 và 20 lít thuốc sát trùng.
Để phun bảo vệ đàn gia cầm trên 43 con của người dân trong xã phục vụ bán trong dịp Tết.